Thủ tướng cũng yêu cầu phải chấn chỉnh kỷ cương trong việc xây dựng thể chế.
Các bộ cần phải phối hợp chặt chẽ với các cơ quan xây dựng thể chế.
Từ nay về sau, nếu chưa rõ nội dung thì để lại chứ không được đề xuất.
Các bộ trưởng phải coi đây là nhiệm vụ quan trọng, không được làm ẩu, tạo lỗ hổng trong thể chế.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua, Tổng cục Thống kê vừa công bố các thông tin thống kê về kinh tế tháng 4 năm 2018 với nhiều điểm sáng.
Theo đó, chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân 4 tháng đầu năm 2018 tăng 2,8% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Tổng cục Thống kê, nguyên nhân làm CPI tháng 4 năm 2018 tăng là do giá các mặt hàng lương thực tăng.
Chủ yếu do giá gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu.
Cùng với đó, giá xăng dầu được điều chỉnh tăng vào ngày 7 và ngày 23 tháng 4 cũng khiến bình quân tháng 4 năm 2018 giá xăng dầu tăng 2,7.
So với tháng trước, làm tăng CPI chung ở mức 0,11.
Tổng cục Thống kê cũng cho hay, lạm phát cơ bản, tức CPI sau khi loại trừ lương thực, thực phẩm tươi sống, năng lượng.
Và những mặt hàng do nhà nước quản lý, bao gồm dịch vụ y tế và dịch vụ giáo dục tháng 4 năm 2018 tăng 0,05% so với tháng trước.
Tăng 1,33% so với cùng kỳ năm 2017. Đáng chú ý, đây là mức lạm phát cơ bản thấp nhất trong khoảng 10 năm gần đây.
Tháng 4 năm 2018, lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản. Điều này phản ánh biến động giá do yếu tố.
Thị trường có mức tăng cao, giá lương thực, giá xăng dầu. Lạm phát cơ bản 4 tháng đầu năm 2018 so với cùng kỳ.
Ở mức 1,34%, phản ánh chính sách tiền tệ vẫn đang được điều hành ổn định.
Cũng theo thông tin từ Tổng cục Thống kê, 4 tháng đầu năm 2018, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tăng 11,4%.
So với cùng kỳ năm trước, cao hơn mức tăng 6,6 của cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
cụ thể chỉ số sản xuất công nghiệp tháng bốn năm hai nghìn mười tám bất kỳ

Trong đó chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tháng 4 đã có mức tăng rất mạnh nhờ có sự đóng góp tích cực của nhiều ngành kinh tế chủ lực.
Tính chung 4 tháng đầu năm 2018, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tăng 11,4% so với cùng kỳ năm trước.
Cao hơn mức tăng 6,6 của cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó ngành chế biến chế tạo, ngành sản xuất và phân phối điện tiếp tục tăng trưởng cao 14%, tăng 9,7.
Ngành cung cấp nước và xử lý rác thải, nước thải tăng 5,5, ngành khai khoáng giảm 1,2.
Một số địa phương có quy mô công nghiệp lớn như Bắc Ninh tăng 33,4%, Hải Phòng tăng 24%, Vĩnh Phúc tăng 13,5%.
Thái Nguyên tăng 12,1%, Hải Dương tăng 10,7%, Hà Nội và Đồng Nai cùng tăng 8,1% so với cùng kỳ năm trước.
Theo số liệu công bố từ Tổng cục Thống kê, 4 tháng đầu của năm 2018, khách quốc tế đến Việt Nam.
Ước đạt hơn 5,54 triệu lượt người, tăng 29,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong 4 tháng đầu năm 2018, khách đến từ châu Á tăng 36% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp đó là lần lượt khách đến từ châu Âu, châu Mỹ và châu Úc.
Trong đó khách đến từ hầu hết các thị trường chính đều tăng, nhiều nhất là khách đến từ Trung Quốc tăng 39.
Hàn Quốc tăng 67,3, Đài Loan tăng 14,3, Malaysia tăng 16,9.
Tính riêng tháng 4 năm 2018.
Khách quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 1,34 triệu lượt người, so với tháng 4 năm 2017, khách quốc tế tăng 25.
Theo Tổng cục Hải quan, 4 tháng đầu năm 2018, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa dự kiến đạt 144,13 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,4% so với cùng kỳ năm 2017. Trong tháng 4 năm.
Năm 2018, tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của cả nước ước đạt 35,7 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 10,8% so với tháng 3 năm 2018.
Trong đó trị giá xuất khẩu ước đạt 18,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 13,9% so với tháng 3 năm 2018.
Và trị giá nhập khẩu ước đạt 17,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 7,3% so với tháng 3 năm 2018.
Như vậy, tính đến hết tháng 4, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu ước đạt 144,13 tỷ usd.
Tăng 14,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó xuất khẩu đạt khoảng 73,76 tỷ đô la Mỹ, tăng.
Tính trung bình.
Kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt khoảng 36 tỷ đô la Mỹ một tháng.
Đáng chú ý, cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong tháng này tiếp tục thặng dư với con số 700 triệu đô la Mỹ.
Nâng mức xuất siêu của cả nước lên 3,39.
Tỷ đô la Mỹ. Trong đó, kim ngạch xuất khẩu tập trung vào các thị trường chính như Trung Quốc, Hoa Kỳ, EU, ASEAN, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Các mặt hàng xuất khẩu chủ lực trong tháng 4 là điện thoại và linh kiện, hàng dệt may, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.
Trong 4 tháng đầu năm
Mười tám, xuất khẩu cả nước ước đạt 73,76 tỷ đô la Mỹ, tăng 19.
Và nhập khẩu ước tính 70,37 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,1% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Thưa quý vị và các bạn, duy trì mức tăng trưởng khá tại các thị trường lớn.
Ngành dệt may tiếp tục là điểm sáng xuất khẩu trong 4 tháng đầu năm nay.
Nhiều doanh nghiệp đã có đơn hàng hết quý 2, quý 3.
Cho thấy tín hiệu khả quan đối với mục tiêu xuất khẩu 35 tỷ usd trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo của Hiệp hội.
Dệt may Việt Nam VITAS, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may Việt Nam quý 1.
Ước đạt 7,62 tỷ usd, tăng 13,35% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó xuất khẩu hàng may mặc đạt 5,98 tỷ usd, tăng 12,9.
Xuất khẩu vải đạt 335 triệu usd, tăng 20,5.
Xuất khẩu sơ sợi và vải không dệt đạt 906 triệu usd và 129 triệu usd.
Tăng lần lượt là 16,5 và 10,2.
Xuất khẩu nguyên phụ liệu đạt 272 triệu đô la Mỹ, tăng.

Tổng kim ngạch nhập khẩu nguyên liệu dệt may ước đạt 4,6 tỷ usd, tăng 22.
Giá trị thặng dư thương mại đạt 3,87 tỷ usd, tăng 3,7.
Theo các doanh nghiệp, ngành dệt may vẫn tương đối thuận lợi, đơn hàng xuất khẩu khả quan.
Nhiều doanh nghiệp đã ký đơn hàng đến hết quý 2 và quý 3 năm 20hai mươi.
Do vậy mục tiêu xuất khẩu đạt 35 tỷ usd là hoàn toàn khả quan.
Sau cái biến cố của việc là Mỹ rút khỏi TPP đấy thì quý 1 2.
Quý 4 2016 và quý 1 2017 chúng ta có ảnh hưởng.
Bắt đầu từ quý 2 đến bây giờ thì chúng ta bắt đầu là lấy lại được cái phong độ của thị trường.
Quý 2 và kể cả đơn hàng quý 3 chúng ta đã có rồi.
Điều quan trọng ở đây là tôi cho rằng là nó có mấy cái tác động yếu tố.
Thứ nhất là các hiệp định thương mại, những hiệp định thương mại CPTPP chúng ta vừa ký xong.
Cái thứ hai là cái việc là chính phủ chúng ta đang hối thúc nhanh cái việc đàm phán cái.
Để hút lại trong cái quý 2, quý 3 năm nay.
Để chúng ta ký được hiệp định thương mại FTA với EU.
Và hàng loạt những hiệp định khác chúng ta đang đàm phán để hút lại.
tôi cho rằng đấy là một cái thông tin tạo ra một cái động lực cho các gia đầu tư

mục tiêu đặt khoảng cả ngành khoảng ba mươi năm tỷ đô la
Là mục tiêu cả năm nay chúng ta mục tiêu đặt khoảng cả ngành ấy khoảng 35 tỷ đô la là mục tiêu rất rất là hiện thực cho ngành dệt may Việt Nam.
Hai hiệp định thương mại tự do CPTPP và EVFTA.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Được cho là sẽ tạo cú hích cho ngành dệt may tăng trưởng nhanh trong thời gian tới.
Quá trình hội nhập đã tạo ra thị trường mới.
Rộng lớn cho ngành do hầu hết các dòng thuế đều được giảm ngay hoặc giảm theo lộ trình về.
Tuy vậy, các quý còn lại của năm 2018 và các năm tiếp theo, ngành dệt may sẽ tiếp tục phải đối.
Mặt với không ít khó khăn do nhu cầu mua sắm không tăng. Tổng cầu thế giới về dệt may chỉ.
Tăng 1 2% hoặc thậm chí không thay đổi. Bên cạnh đó, việc tuân thủ quy tắc xuất xứ của các hiệp.
Định FTA cũng là vấn đề lớn đối với ngành dệt may khi 80% nguyên phụ liệu là nhập khẩu.
Hiện nay đang cái điểm khó nhất đó là cái điểm nghẽn ở khâu dệt và nhuộm. Hiện nay chính vì thế mà các doanh nghiệp may chủ yếu là gia công. Chúng ta biết là những cái các.
Hiệp định thương mại tự do, nhất là những hiệp định mà thế hệ mới Việt Nam EU hoặc là CPTPP có khả năng.
Sẽ có hiệu lực trong cái thời gian tới, có thể là năm 2009 chẳng hạn. Thì cái quy tắc xuất xứ của.
Các hiệp định này đưa ra đối với ngành dệt may cũng rất là khó. Rồi các doanh nghiệp dệt may.
Hiện nay thì đang phải đối mặt với một cái khó khăn là rất nhiều các cái cường quốc dệt may.
Những doanh nghiệp xuất khẩu dệt may lớn thì hiện nay họ đang thấy rằng cái lợi thế dành cho dệt.
May Việt Nam cũng khá lớn, cho nên là họ tập trung vào để hỗ trợ cho cái ngành dệt may nước họ.
Ví dụ như Ấn Độ, như Bangladesh và một số nước khác coi dệt may Việt Nam là một trong những đối thủ.
Cạnh tranh đáng gờm, cho nên chính vì thế là nó cũng tạo cái khó khăn cho ngành. Cùng với đó, phát triển.
Ngành mất cân đối cũng là một thách thức lớn. Khâu yếu nhất của ngành dệt may Việt Nam là các khâu.
Thượng nguồn như kéo sợi, dệt vải, nhuộm hoàn tất. Hiện nay sản phẩm sợi vải xuất được trên.
1,4 triệu tấn một năm nhưng 90% dùng cho xuất khẩu, còn phục vụ sản xuất trong nước vẫn phải nhập.
Tấn, chủ yếu từ Trung Quốc, Hàn Quốc và Đài Loan. Nguồn vải cho may xuất khẩu cũng chủ yếu.
Là nhập khẩu, trong đó Trung Quốc chiếm 50% tổng giá trị. Tỷ trọng xuất khẩu của các doanh nghiệp.
FDI lớn chiếm 62%, trong đó sơ, sợi chiếm tới 72%, vải và may mặc chiếm 60,6%. Nếu không khắc phục.
Được nhược điểm trên, rất có thể Việt Nam sẽ không được hưởng lợi từ các hiệp định mà còn đứng trước sự.
Cạnh tranh khốc liệt của thị trường. Đây chính là thách thức đặt ra đối với tăng trưởng lâu dài của.
Ngành dệt may. Thưa quý vị, những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống.
Kinh tế tuần này. Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, email phongkinhte.thnda@gmail.com.
Số điện thoại 0243 266 9503. Chương trình sẽ được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại trong.
Các khung giờ 9 giờ sáng thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư, 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp. Nếu quý vị và các bạn.
Chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web.
Nhândântv vn hoặc youtube com vn. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.